Đẹp Việt Nam cũng không ngừng được nâng cao chất lượng, đáp ứng được nhu cầu quan trọng mà các tác giả gửi ảnh dự thi mong muốn là sự phản hồi về bức ảnh thông qua phần nhận xét.
Bình ảnh của ban giám khảo là những nhà báo, nhà nhiếp ảnh có uy tín và chuyên môn cao.
Với công tác thẩm định, chấm ảnh được Hội đồng ban giám khảo thực hiện nghiêm túc, đặt sự công tâm đi cùng với yếu tố chuyên môn lên hàng đầu.
Cuộc thi ảnh tháng 7 năm 2018 chủ đề Cuộc sống về đêm, ban giám khảo đã lần đầu tiên không trao giải nhất mà quyết định trao đồng giải nhì cho hai tác phẩm vì thực sự không có tác phẩm xứng đáng lên ngôi.
Thưa quý vị khán giả, bên cạnh sự nghiêm túc sáng tạo và không ngừng tự thay đổi, ban tổ chức cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam của Truyền hình Nhân dân còn tiếp thu những ý kiến đóng góp phản hồi của khán giả để cuộc thi ngày càng có sức lan tỏa và nâng cao uy tín trong xã hội.
Mới đây nhất, Vẻ đẹp Việt Nam tháng 9 năm 2018 với chủ đề Chân dung cuộc sống đã có sự thay đổi thể lệ.
Nhằm nâng cao chất lượng chương trình. Đồng thời ekip thực hiện liên tục gửi tới khán giả những phóng sự ngắn bên lề có nội dung phong phú, bám sát các hoạt động của cộng đồng những người yêu nhiếp ảnh.
Sau khi ban tổ chức chính thức phát động cuộc thi ảnh chủ đề Chân dung cuộc sống, đã có gần 800 tác phẩm gửi về tham dự chương trình.
Các tác phẩm dự thi phản ánh đa dạng những góc cạnh của cuộc sống.
Đó là những câu chuyện, những con người hay những sự kiện đặc sắc, ấn tượng được ghi lại qua ống kính sáng tạo của các nhiếp ảnh gia chuyên và không chuyên trên toàn quốc.
Chân dung cuộc sống có thể là những hình ảnh rạng rỡ đẹp đẽ, nhưng cũng có thể đó là một cái sự khó khăn, vất vả, lam lũ ở đâu đó.
Và những con người đấy có thể là những anh hùng, nhưng cũng có thể là những cái người lao động rất bình thường, mang một cái vẻ đẹp khuất lấp.
Nhưng mà nó cũng lộng lẫy.
Chính vì vậy thì tôi cho rằng là cái đề tài này là một đề tài khó.
Khó là bởi vì nó quá rộng.
Nhưng mà nó cũng có dễ là những cái tay máy đấy được thỏa sức sáng tạo trong cái việc mà hướng ống kính mình đến những cái chân dung cuộc sống, chân dung đời sống, chân dung thiên nhiên, chân dung con người.
Để vẻ đẹp Việt Nam thực sự là sân chơi bổ ích, công bằng cho người yêu nhiếp ảnh toàn quốc.
Bắt đầu từ tháng 9 năm 2018, thể lệ chấm và bình chọn ảnh đã có sự thay đổi.
Theo đó, hạng mục ảnh trong tuần trên trang fanpage của chương trình sẽ được trao giải riêng, thay vì được lọt thẳng vào top 10 bức ảnh vòng bình chọn trực tiếp của ban giám khảo như trước.
Đây là một sự thay đổi nhỏ nhưng có ý nghĩa lớn trong cuộc thi.
Ý tưởng và để lắng nghe cái ý kiến của công chúng về một bức ảnh nào đó mà được công chúng bình chọn, tôi cho là một ý tưởng tốt.
Nó tạo nên cái tính tương tác và tạo sự quan tâm của công chúng đối với cuộc thi.
Tuy nhiên chúng ta cũng biết là trong thời đại của internet, của công nghệ 4.0 thì đôi khi những kết quả đấy nó không thật chính xác.
Vì những cái mối quan hệ của người tham gia vào công việc, rồi là vì cả những cái vận động nào đó, và điều đó nó làm cho cái tính chính xác của bức ảnh đấy chỉ thỏa mãn được một cái bộ phận công chúng.
Chính vì vậy tôi cho rằng là cái quyết định mà đưa cái sự bình chọn đấy nó ra khỏi.
Cái top 10 những bức ảnh được bình chọn tôi cho là một quyết định chính xác.
Ngoài nội dung bình chọn ảnh trực tiếp, mỗi chương trình Vẻ đẹp Việt Nam sẽ mang tới cho khán giả những phóng sự ngắn bên lề về những địa điểm đẹp thu hút các tay máy hay giới thiệu một hội nhóm nhiếp ảnh nổi bật nhằm kết nối cộng đồng những người đam mê chụp ảnh.
Trong số tháng 9 này, mời quý vị khán giả gặp gỡ với câu lạc bộ nhiếp ảnh Yên Bái.

Nhiếp ảnh Yên Bái đã và đang tạo cho mình một vị thế vững chắc.
Với niềm say mê, sáng tạo nghệ thuật, tình yêu quê hương đất nước, các nghệ sĩ nhiếp ảnh Yên Bái đã cho ra đời rất nhiều tác phẩm đẹp, góp phần quảng bá hình ảnh quê hương, đất nước và con người, để Yên Bái dần trở thành thanh nam châm thu hút du khách trong và ngoài nước.
Những cái nhiếp ảnh trẻ như chúng tôi thì có cái sự đam mê và nhiệt huyết rất là lớn.
Chúng tôi cũng đầu tư rất là nhiều thời gian, công sức để.
Đi đến những cái điểm nó khó khăn và những để truyền tải được những cái thông tin, không những cái cảnh đẹp mà những cái thông tin nóng hổi về cuộc sống và những cái sự kiện văn hóa, lễ hội du lịch của đồng bào các địa phương trong tỉnh.
Xin mời quý vị và các bạn sẽ đón xem chương trình Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam số 35 với chủ đề Chân dung cuộc sống.
Trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Hoặc là theo dõi trực tuyến tại địa chỉ www.nhândântv.vn.
Còn sau đây, xin mời quý vị cùng điểm qua những chương trình đáng chú ý sẽ lên sóng trong tuần sau.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.